Tiếp tục chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta, hôm nay ngày 21 tháng 12, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây, Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen đã gặp gỡ lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh, thăm và nói chuyện với các cán bộ, cựu chiến binh quân tình nguyện Việt Nam từng công tác tại Campuchia.
Tại cuộc gặp, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Đinh La Thăng đã bày tỏ vui mừng được đón tiếp Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen và đoàn đại biểu cấp cao của Chính phủ Hoàng gia Campuchia đến thăm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng chí Đinh La Thăng chia sẻ, với vai trò và vị thế của thành phố Hồ Chí Minh trong quá trình phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, thành phố luôn trân trọng, gìn giữ và làm hết sức mình để tiếp tục vun đắp cho quan hệ hai nước.
Cũng như quan hệ giữa thành phố Hồ Chí Minh với các địa phương của Campuchia.
Đặc biệt với địa phương kết nghĩa là thủ đô Phnom Penh. Đồng chí Đinh La Thăng mong muốn chính phủ Hoàng gia Campuchia và Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa cho Việt Nam.
Trong đó có thành phố Hồ Chí Minh, triển khai các hoạt động kinh tế, thương mại, giáo dục, văn hóa và du lịch nhằm làm sâu sắc thêm quan hệ của hai nước.
Bày tỏ vui mừng được đến thăm thành phố Hồ Chí Minh, Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen chúc mừng những thành tựu quan trọng trên tất cả các lĩnh vực mà thành phố đã đạt được trong thời gian qua.
Khẳng định chuyến thăm diễn ra vào thời điểm rất quan trọng và có ý nghĩa sâu sắc với nhân dân hai nước.
Thủ tướng Samdet Techo Hun Sen mong muốn Việt Nam và Campuchia tiếp tục không ngừng củng cố và phát triển mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống.
Tiếp tục tăng cường và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ hợp tác với thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương của Campuchia.